Đã đến cơ quan công an đầu thú. Ngày 2 tháng 9, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận đối tượng từ Công an tỉnh Lào Cai để xử lý theo quy định của pháp luật. Một thanh niên liều lĩnh lái xe máy bằng chân rồi dùng tay đánh đàn trên quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang xác minh làm rõ đoạn clip trên.
Theo clip ghi lại, nam thanh niên đội mũ bảo hiểm và ôm cây đàn đi xe máy trên quốc lộ 1A đoạn từ thành phố Long Khánh vào ngã ba Cua Heo.
Sau đó bất ngờ thanh niên này bỏ tay lái, hai tay ôm đàn, vừa đánh vừa hát.
Theo tìm hiểu, thanh niên này đang sinh sống tại thành phố Long Khánh, bán bánh kẹo tại các quán nhậu ở khu vực trung tâm thành phố.
Hiện lực lượng chức năng đã xác minh được danh tính của thanh niên trên và sẽ mời lên xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong ngày thứ ba nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông, làm chết 13 người và bị thương 14 người.
Cả 20 vụ tai nạn giao thông trong ngày 3 tháng 9.
Đều xảy ra trên đường bộ, trong đó xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Làm hai người chết, một người bị thương.
Về công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 9.912 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 13,613 tỷ đồng, tạm giữ 262 xe ô tô, 3.811 xe mô tô, 21 phương tiện khác và tước 1.361 giấy phép lái xe các loại.
Theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi, mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.